Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ khai trương Trung tâm Giám sát, điều hành đô thị thông minh cấp tỉnh.
Đây là một trong 17 tỉnh thành phố của cả nước triển khai xây dựng và đi vào vận hành trung tâm điều hành thông minh IOC.
Góp phần tích cực vào việc chỉ đạo điều hành của chính quyền địa phương.
Các trung tâm điều hành thông minh IOC được xây dựng với mục tiêu cung cấp số liệu toàn diện về các hoạt động trên địa bàn tỉnh, thành phố.
Hệ thống có khả năng giám sát và quản lý từ tổng quan đến chi tiết từng tình huống nhằm xây dựng chính phủ điện tử và đô thị thông minh.
Việc xây dựng trung tâm này tại tỉnh Hòa Bình nhằm phục vụ cho sự hình thành đô thị thông minh tiên tiến kiểu mẫu.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống người dân, nâng cao hiệu quả hoạt động của cơ quan nhà nước, thúc đẩy nền kinh tế xã hội phát triển bền vững.